Liên quan đến vụ án mạng xảy ra trên địa bàn của thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vào đêm ngày 16 tháng 2 năm 2022 khiến cho một người chết và hai người bị thương.
Sau 5 ngày xảy ra vụ việc thì các đối tượng gây ra vụ án đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Khoảng 22 h 30 phút ngày 16 tháng 2, người dân sống tại khu vực gần ngã ba đường Từ Văn Tư.
Và Phạm Ngọc Thạch thuộc phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết.
Phát hiện ba người thanh niên bị té xuống đường.
Trên người có nhiều vết thương nên đã đưa các nạn nhân đi cấp cứu đồng thời báo công an.
Chỉ sau một thời gian ngắn, lực lượng chức năng đã xác định được các đối tượng gây ra vụ án mạng.
Và vận động được các đối tượng này ra đầu thú.
Các đối tượng gồm Trần Ngọc Nam sinh năm 2000, Nguyễn Đình Ý sinh năm 1994.
Và Nguyễn Trọng Phúc sinh năm 2001.
Cả ba đối tượng đều cư trú trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận khoảng 22 h ngày 16 tháng 2.
Nam, Ý và Phúc đi trên hai xe máy trên đường 19 tháng 4 thuộc phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Bị một nhóm ba người điều khiển xe máy chặn trước đầu và xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Do không làm chủ được bản thân, Trần Ngọc Nam đã lấy dao thủ sẵn trong người tấn công nhóm thanh niên kia.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hậu quả khiến một người chết và hai người bị thương.